Thưa quý vị và các bạn, Giỗ Tổ Hùng Vương lễ hội đền Hùng năm nay do Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức có chủ đề.
Linh thiêng nguồn cội, đất tổ Hùng Vương gắn với kỷ niệm 10 năm UNESCO công nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Ở Phú Thọ là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Năm nay, chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội đã được diễn ra cùng với màn bắn pháo hoa tầm cao.
Phục vụ người dân hành hương về đất tổ.
19 h ngày 9 tháng 4, người dân trên địa bàn tỉnh Phú Thọ cùng các du khách đã có mặt tại công viên Văn Lang.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ để tham dự chương trình nghệ thuật Linh thiêng nguồn cội đất tổ Hùng Vương.
Công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Giúp người dân yên tâm khi đến tham gia chương trình.
năm nay chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội đã được diễn ra cùng với màn bán pháo hoa tầm cao
phục vụ người dân trên địa bàn tỉnh phú thọ để tham gia chương trình nghệ thuật linh thiêng nguồn cội đất tổ hùng vương